Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử sơ thẩm Nguyễn Mạnh Cường, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi tổ chức môi giới người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Khoảng 2 giờ 15 phút ngày 30 tháng 12 năm 2021, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại km 239 414 quốc lộ 3 Cao Bằng, Hà Nội.
Thuộc địa phận thôn Khuổi Hoa, xã Hoa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện bắt quả tang trên xe ô tô do Nguyễn Mạnh Cường điều khiển chở bốn người Trung Quốc.
Thời điểm kiểm tra, các trường hợp này đã không xuất trình được giấy tờ theo quy định.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mạnh Cường 24 tháng tù treo về tội tổ chức môi giới người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.